Tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố vừa có quyết định thành lập đường dây nóng và hộp thư điện tử tiếp nhận thông tin tố giác về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả của Ban chỉ đạo 389 thành phố.
Theo đó, đường dây nóng này sẽ tiếp nhận thông tin của người dân tố giác về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cũng như tố giác các cá nhân, đơn vị chức năng không thực hiện đúng, đầy đủ nhiệm vụ.
Có hành vi tiêu cực tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Số điện thoại đường dây nóng sẽ do Chi cục trưởng Chi cục Quản lý thị trường và tổ thường trực giúp việc Ban chỉ đạo 389 thành phố quản lý.
Ông Trần Phước Trí, Chi cục trưởng Chi cục Quản lý thị trường, số điện thoại 0898 243 333, tổ thường trực giúp việc Ban chỉ đạo 398 08.
Fax 02363 624 192, email banchidao389a@danang.
ngoài ra người dân có thể tìm hiểu về hành vi buôn lậu
Có thể phản ánh các hành vi tiêu cực trong lĩnh vực quản lý thị trường về địa chỉ email banchidao389a@danang.gov.vn.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các cá nhân được giao phụ trách đường dây nóng có trách nhiệm tiếp nhận và xử lý thông tin tố giác về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả nhanh chóng, kịp thời và đúng quy định.